Mới đây, tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao ngày 14 tháng 3, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng cho biết.
Việt Nam đề nghị Trung Quốc tôn trọng và tuân thủ hiệp định về phân định lãnh hải, vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa giữa hai nước trong Vịnh Bắc Bộ, ký năm 2000.
Cũng như Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển UNCLOS năm một nghìn chín trăm.
Tuyên bố trên được đưa ra trước thông tin Trung Quốc ngày 1 tháng 3 tuyên bố xác lập đường cơ sở ở khu vực phía Bắc Vịnh Bắc Bộ theo luật ban hành năm 1900.
Trong đó, quy định đường cơ sở lãnh hải của nước này được phân định bằng phương pháp đường cơ sở thẳng.
Trong tuyên bố này, chính phủ của Trung Quốc đưa ra 7 điểm cơ sở khi nối với nhau tạo thành một đường cơ sở mới nhằm tuyên bố lãnh hải ở Vịnh Bắc Bộ.
Các điểm này không tồn tại trong 49 điểm cơ sở mà Trung Quốc công bố ngày 15 tháng 5 năm.
Để tính chiều rộng lãnh hải từ Hải Nam tới Thanh Đảo.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết Việt Nam đã và sẽ tiếp tục trao đổi quan điểm với Trung Quốc về vấn đề này.
Trên tinh thần hữu nghị, hiểu biết và tôn trọng lẫn nhau.
Theo bà Phạm Thu Hằng, Việt Nam bảo lưu quyền và lợi ích pháp lý của mình theo luật pháp quốc tế.
Cũng như quan điểm đã nêu tại tuyên bố ngày 6 tháng 6 năm 1996 của Chính phủ Việt Nam liên quan đến tuyên bố ngày 15 tháng 5 năm 1996 của Chính phủ Trung Quốc.
Công bố đường cơ sở dùng để tính chiều rộng lãnh hải của Trung Quốc.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam nhấn mạnh, Việt Nam cho rằng các quốc gia ven biển cần tuân thủ UNCLOS năm 1982.
Khi xác định đường cơ sở dùng để tính chiều rộng lãnh hải, bảo đảm không làm ảnh hưởng đến các quyền và lợi ích hợp pháp của các quốc gia khác.
Bao gồm quyền tự do hàng hải, quyền quá cảnh qua các eo biển sử dụng cho hàng hải quốc tế và phù hợp với UNCLOS năm 1982.
Việt Nam và Trung Quốc là hai quốc gia tiếp giáp Vịnh Bắc Bộ.
Hai nước này ngày 25 tháng 12 năm 2000 ký kết hiệp định về phân định Vịnh Bắc Bộ, có hiệu lực từ ngày 30 tháng 6 năm 2004.
Hiệp định xác định ranh giới lãnh hải, vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của mỗi nước trong Vịnh Bắc Bộ.
Liên quan đến công tác bảo hộ công dân Việt Nam trước làn sóng bạo động ở Haiti.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết, tình hình tại Haiti leo thang rất nghiêm trọng.
Khuyến cáo công dân Việt Nam không đến những nơi xảy ra xung đột.
bà phạm thu hằng cho biết khoảng bảy mươi đến tám mươi người việt nam đã bị bạo động
Người Việt đang sinh sống tại Haiti và họ tới nay vẫn an toàn.
Việt Nam đang theo dõi sát tình hình ở Haiti và khuyến cáo tất cả công dân không đến những nơi đang xảy ra xung đột.
Công dân Việt Nam ở địa bàn cần theo dõi sát tình hình.
Chủ động tiến hành các biện pháp bảo đảm an toàn cần thiết và tuân thủ nghiêm các quy định của chính quyền sở tại.
Liên hệ ngay với Đại sứ quán Việt Nam tại Cuba.
Kiêm nhiệm Haiti hoặc Tổng đài bảo hộ công dân của Bộ Ngoại giao khi cần sự trợ giúp.
Tình trạng bạo lực băng đảng leo thang ở thủ đô Port-au-Prince của Haiti từ cuối tháng 2.
Khi Thủ tướng Ariel Henry công du ở Kenya, các nhóm băng đảng liên kết với nhau.
Gây bạo lực trên đường phố để lật đổ chính phủ của Thủ tướng Henry.
Chính phủ Haiti ngày 3 tháng 3 ban bố tình trạng khẩn cấp để thiết lập lại trật tự.
Và thực hiện biện pháp thích hợp nhằm kiểm soát tình hình.
Trong khi đó, Jimmy Cherizier, thủ lĩnh băng đảng khét tiếng ở Haiti ngày 5 tháng 3.
Cảnh báo hỗn loạn ở Port-au-Prince sẽ dẫn đến nội.
Chiến và diệt chủng nếu ông Henry không từ chức.
Thủ tướng Henry ngày 11 tháng 3 chấp nhận từ chức trước áp lực của các băng đảng.
Ông Henry đưa ra tuyên bố sau khi các lãnh đạo khu vực Caribe họp bàn.
Cùng thành viên các đảng phái chính trị, đại diện lĩnh vực tư nhân, xã hội dân sự.
Và các nhóm tôn giáo Haiti ở Jamaica để thảo luận việc thành lập hội đồng chuyển tiếp.
Nhằm mở đường cho cuộc bầu cử đầu tiên ở nước này kể từ năm hai nghìn.
Hãng tin Reuters ngày 13 tháng 3 cho biết.
Tổng thống Joe Biden đã giành được ít nhất 2.107 phiếu đại biểu.

Để trở thành ứng viên của Đảng Dân Chủ.
Không lâu sau chiến thắng của ông Biden, ông Trump cũng trở thành ứng viên tổng thống.
Của Đảng Cộng Hòa sau khi vượt qua mốc 1.215 phiếu đại biểu cần thiết.
Trong bài phát biểu ăn mừng chiến thắng cuộc bầu cử sơ bộ.
Ông Biden đã có những chỉ trích nhắm vào chiến dịch tranh cử của ông Trump.
Mô tả đây là kế hoạch trả thù đầy oán giận. Ông chủ Nhà Trắng nói, mọi cử tri đều có quyền lựa chọn về.
Tương lai của đất nước, chúng ta sẽ bảo vệ quyền tự do hay để những kẻ cực đoan tước đoạt mọi thứ.
Ông Biden gọi ông Trump là kẻ thua cuộc.
Và chỉ trích cách cựu tổng thống mô tả người nhập cư khi vận động ở bang chiến trường.
Tổng thống Mỹ Joe Biden nói trong cuộc vận động tranh cử.
Ở thành phố Milwaukee, bang Wisconsin ngày 13 tháng 3.
Đây là điểm dừng chân đầu tiên của ông Biden trong số các bang chiến trường.
Rất nhiều người trong số các bạn đã giúp tôi vào năm 2020.
Và biến Donald Trump thành kẻ thua cuộc.
Chúng ta phải đảm bảo điều đó lặp lại lần nữa, phải không nào?
Tổng thống Biden đã liên tục gọi ông Trump là kẻ thua cuộc.
Vì biết điều này khiến người tiền nhiệm bức bối.
Ông Trump đến nay vẫn không thừa nhận thất bại trong cuộc bầu cử năm 2020.
Wisconsin và Michigan, nơi ông Biden sẽ đến thăm ngày 14 tháng 3.
Là hai trong số những bang quan trọng mà Tổng thống Mỹ đương nhiệm đã đánh bại ông Trump 4 năm trước.
Ông Biden cần tiếp tục giành chiến thắng ở hai bang này để đảm bảo nhiệm kỳ thứ hai tại Nhà Trắng.
Trong cuộc vận động, ông Biden cũng chỉ trích ông Trump.
Về vấn đề nhập cư, một chủ đề quan trọng trong cuộc bầu cử năm nay.
Ông Trump và Đảng Cộng hòa liên tục chỉ trích chính sách của chính quyền Biden.
Đã dẫn đến số lượng người vượt biên trái phép từ Mexico vào Mỹ.
Chúng ta là đất nước của những người nhập cư, họ không phải sâu bọ.
Ông Biden đề cập bình luận của ông Trump năm ngoái.
Cựu tổng thống khi đó còn mô tả người nhập cư đầu độc dòng máu Mỹ.
Thành phố Milwaukee là nơi diễn ra đại hội toàn quốc của Đảng Cộng Hòa vào tháng 7.
Tại sự kiện này, đảng sẽ chính thức công bố ứng viên tổng thống.
Ông Biden 81 tuổi và ông Trump 77 tuổi hôm 12 tháng 3 đều hội đủ số phiếu đại biểu.
Để trở thành ứng viên tổng thống của mỗi đảng, mở đường cho cuộc tái đấu vào tháng 11 năm nay.
Hai ứng viên ngay sau đó kịch liệt công kích nhau.
Ông Trump đã kích ông Biden là tổng thống tệ hại, bất tài, tham nhũng và phá hoại nhất trong lịch sử.
Trong khi Tổng thống Mỹ chỉ trích chiến dịch tranh cử đầy oán giận, thù hằn và trừng phạt của Trump.
Coi ông là mối đe dọa với nền dân chủ.
Ông Trump tuyên bố việc đầu tiên làm sau khi đắc cử là đóng cửa biên giới.
Ra lệnh khoan dầu và phóng thích những người đang bị bỏ tù vì tham gia cuộc bạo loạn ở tòa nhà Quốc hội năm hai nghìn.
Ông cũng cam kết sẽ trục xuất hàng triệu người nhập cư không có giấy tờ.
Trong khi đó, sự chia rẽ chính trị ở Washington đã làm tê liệt chính sách đối ngoại của Mỹ, khiến đồng minh lo ngại.
Đảng Cộng hòa đang chặn đề xuất của Tổng thống Biden về khoản viện trợ quân sự quan trọng.
Trị giá 60 tỷ USD cho Ukraine.
Màn tái đấu được cho là hình ảnh phản chiếu chiến dịch tranh cử 4 năm trước vào năm 2020.
Tuy nhiên, cả hai vị trí ứng cử viên lần này đã già thêm 4 tuổi khi ông Biden 81 tuổi và ông Trump 77 tuổi.
Sức ép tuổi tác ít nhiều đã đè nặng lên sự linh hoạt của họ.
Ngoài ra, bối cảnh của cuộc bầu cử năm 2024 rất khác so với năm 2020 về nhiều mặt.
Các biến động như đại dịch COVID-19, các cuộc biểu tình Black Lives Matter chống phân biệt chủng tộc.
Và vấn đề như lo sợ tội phạm gia tăng.
E ngại từ những người ủng hộ.
Đảng Dân Chủ cho rằng ông Trump có thể thắng nhiệm kỳ hai tổng thống đã khiến nhiều cử tri Mỹ tham gia bỏ phiếu vào năm 2020.
Tuy nhiên, ở thời điểm hiện nay, mọi thứ vẫn còn là biến số.
Nền kinh tế Mỹ như thường lệ tiếp tục là vấn đề trọng tâm trong chiến dịch tranh cử của hai ứng viên.
Ông Biden hiện đang lãnh đạo nền kinh tế Mỹ tăng trưởng với các chỉ số đã cải thiện.
Áp lực lạm phát giảm bớt và thị trường chứng khoán đầy lạc quan với nhiều sắc xanh hơn.
Tuy nhiên, ông cũng liên tục phải đối mặt với mức xếp hạng thấp trong các cuộc thăm dò.
Khi người Mỹ thất vọng về giá cả các mặt hàng như thực phẩm leo thang sau đại dịch.
Bên cạnh đó, các đề xuất tái cử của ông Biden cũng tập trung vào những chủ đề dân túy.
Như tăng thuế với các tập đoàn lớn và giới giàu có, giảm chi phí thuốc kê toa.
Những lĩnh vực mà ông hy vọng có thể thu hút cử tri.
Tuy nhiên, có một điểm mà ông Biden giống đối thủ Donald Trump.
Chính là chủ nghĩa dân tộc kinh tế khi thúc đẩy chính sách khuyến khích.
Các công ty sản xuất chế tạo đầu tư tại Mỹ và mang công việc trở lại cho người Mỹ.
Trong khi đó, cuộc khủng hoảng di cư đang diễn ra ở biên giới Mỹ-Mexico.
nơi dòng người di cư tràn vào nước Mỹ, là một điểm yếu đối nội của ông Biden.
Mà ông Trump và Đảng Cộng Hòa đang tấn công kịch liệt.
Các ưu tiên trong nước của ông Trump phần lớn phản ánh những chủ đề mà ông đang vận động.
Như giải quyết tình trạng nhập cư bất hợp pháp, tăng cường cơ sở hạ tầng công.
Giảm thuế và bãi bỏ đạo luật bảo vệ bệnh nhân và chăm sóc sức khỏe hợp túi tiền.
Còn được gọi là Obamacare.
Ngoài ra, ông Trump nghiêng về việc hạn chế phá thai.
Trong khi ông Biden gọi là quyền tự do sinh sản trong bản thông điệp liên bang vừa rồi.
Đây cũng là vấn đề mà hai ứng cử viên có quan điểm trái ngược nhau.
Và có thể thu hút thêm nhiều cử tri trẻ đi bỏ phiếu.
Còn tới gần 8 tháng nữa, cuộc bầu cử năm 2024 mới diễn ra.
Nhưng sức nóng trên trường đua đang phả hơi vào chiến dịch tranh cử.
Vì hai ứng cử viên hàng đầu đều thể hiện sự tương phản không chỉ trong thế giới quan của họ.
Về vấn đề trong nước mà còn về một số vấn đề quan trọng của chính sách đối ngoại.